Thưa quý vị, Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Myanmar NDSC đã quyết định gia hạn tình trạng khẩn cấp tại nước này thêm 6 tháng kể từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 8. Trong tuyên bố chính thức, quyền Tổng thống Myanmar U Myint Swe cho biết việc gia